Vào chiều tối ngày 29 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an cũng đã ban hành quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam đối với Trịnh Văn Quyết là Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn FLC.
Để điều tra về tội thao túng thị trường chứng khoán theo điều 211 Bộ luật hình sự năm 2015.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an tiến hành điều tra xác minh đối với Trịnh Văn Quyết.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn FLC, các cá nhân thuộc Công ty Cổ phần Tập đoàn FLC.
Công ty cổ phần chứng khoán BOS và các công ty có liên quan về hành vi thao túng thị trường chứng khoán.
Che giấu thông tin trong hoạt động chứng khoán xảy ra vào ngày mười tháng 1 năm 2022.
Gây thiệt hại nghiêm trọng cho nhà đầu tư, ảnh hưởng đến hoạt động của thị trường chứng khoán Việt Nam.
Hành vi trên của Trịnh Văn Quyết, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn FLC đã đủ yếu tố cấu thành tội.
Thao túng thị trường chứng khoán quy định tại điều 211 Bộ luật hình sự.
Và tối cùng ngày, cơ quan điều tra Bộ Công an cũng đã tiến hành khám xét nơi ở, nơi làm việc của Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn FLC Trịnh Văn Quyết.
Và những địa điểm liên quan để thu thập chứng cứ phục vụ công tác điều tra.
Cùng ngày, ông Trịnh Văn Quyết, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn FLC đã có văn bản ủy quyền cho bà Vũ Đặng Hải Yến.
Là Phó Tổng Giám đốc Tập đoàn FLC, điều hành toàn bộ hoạt động của Tập đoàn FLC và Bamboo Airways.
Công an tỉnh Hà Nam vừa bắt giữ nhóm 12 đối tượng sử dụng tài khoản Facebook, Zalo đăng tải thông tin sai sự thật để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của hàng nghìn bị hại.
Với số tiền lên đến hơn 3 tỷ đồng.
Nhóm đối tượng do Nguyễn Văn Minh, chú tại huyện Ứng Hòa, thành phố Hà Nội cầm đầu. Quá trình đấu tranh, các đối tượng khai nhận đã sử dụng phần mềm để.
Sửa giờ nhắn Zalo, tạo các hình ảnh cung cấp số lô số đề cho người chơi, đúng theo kết quả xổ số miền Bắc hoặc miền Nam.
Để thu hút được nhiều người, nhóm đối tượng đã thuê 4 căn chung cư để đặt 169 máy tính chạy liên tục 24 trên 24 giờ và sử dụng hơn 70.000 tài khoản Facebook.
Để đăng hàng trăm nghìn bài quảng cáo, nội dung có thể cung cấp số lô số đề chuẩn 100% để lừa đảo người dân.
Và khi người mua chuyển tiền, các đối tượng sẽ cho số ngẫu nhiên rồi chặn số điện thoại Zalo của bị hại.
Để chiếm đoạt tài sản. Tính từ tháng 3 năm 2021 đến nay, các đối tượng đã lừa đảo chiếm đoạt tiền của hàng nghìn bị hại với số tiền hơn 3 tỷ đồng.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản và làm giả sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức, đối tượng Nguyễn Quang Tân.
Trú tại huyện Krông Pắc, tỉnh Đắk Lắk, vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk đưa ra xét xử sơ thẩm và tuyên án tổng cộng 22 năm tù giam. Theo cáo trạng, Tân đã thế chấp 8 xe ô tô do mình đứng tên cho ngân hàng để vay tiền. Đến khoảng tháng 1 năm 2020, do làm ăn thua lỗ thông qua mạng xã hội Facebook, Tân đã liên lạc với Lưu Chí Khang, sinh sống tại thành phố Hồ Chí Minh, cung cấp.
theo cáo trạng tân đã thế chất tám xeo
Trú tại thành phố Buôn Ma Thuột lấy 1,150 tỷ đồng. 8 giấy tờ giả còn lại Tân thế chấp vào Ngân hàng Thương mại Cổ phần Phát triển tp hcm.
Chi nhánh Đắk Lắc.
Lấy số tiền là 3,780 tỷ đồng.
Toàn bộ số tiền có được Tân đã trả nợ và tiêu xài cá nhân.
Tại phiên tòa, Nguyễn Quang Tân đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Tân 18 năm tù giam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bốn năm tù giam về tội làm giả, sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Tổng hợp hình phạt Tân phải chấp hành là 22 năm tù giam.
Thưa quý vị, vào sáng ngày 29 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Gia Lai.
Phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân và Công an huyện Chư Pưh tổ chức thực hiện điều tra vụ án.
Đặc biệt nghiêm trọng xảy ra tại thôn Gia Sâm, xã Gia Rong, huyện Chư Pư.
Và hung thủ sau khi sát hại, hiếp dâm nạn nhân đã phi tang thi thể xuống giếng sâu trong dãy vắng.
Đối tượng gây án là Ra Lan Giang, sinh năm 2001, chú thôn Ia Sâm, xã Ea Rong.
Huyện Chư Pứ. Tối ngày 14 tháng 3 năm 2022, sau khi uống rượu với nhiều người trong làng.
Giang về nhà cãi nhau với gia đình rồi bỏ ra tròi dãy ngủ. Đến 21 giờ cùng ngày.
Khi Giang đi qua vườn cà phê, thấy chị Trịnh Thị Hồng, chú cùng thôn, thì nảy sinh ý định hiếp dâm.
Để tránh bị chị Hồng phát hiện, Giang nhặt một khúc gỗ trong vườn lẻn ra sau lưng.
Đánh nhiều nhát vào đầu, sau đó bóc cổ thực hiện hành vi hiếp dâm. Sợ bị người khác phát hiện.
Đối tượng đã kéo lê thi thể nạn nhân và xe máy ném xuống giếng nhằm phi tang dấu vết. Nạn nhân cũng có mối quan hệ rất là rộng vì là thường xuyên là giao tiếp và đi lại với cả người địa phương và với người Kinh xung quanh. Người địa phương tại cái nơi xảy ra vụ việc là thường xuyên đi lại như sang tỉnh Đắk Nông, tỉnh Bình Phước và thành phố Hồ Chí Minh là công nhân làm thuê. Tuy nhiên là với tinh thần.
Điều tra để làm rõ thủ phạm một cách sớm nhất, trả lại cái sự bình yên cho nhân dân.
Với cái sự chỉ đạo của lãnh đạo công an tỉnh, lãnh đạo phòng cảnh sát hình sự, tổ công tác.
Tích cực phối hợp với chính quyền địa phương, kiên trì bám địa bàn, xác minh đối tượng.
Và phát động nhiều cái biện pháp vận động quần chúng, đồng thời áp dụng nhiều biện pháp nghiệp vụ.
Để nhanh chóng xác minh làm rõ đối tượng gây án.
Kết quả khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi cho thấy phần đầu của nạn nhân.
Bị đánh nhiều lần bằng vật cứng gây thương tích nặng dẫn đến tử vong.
Thông tin ban đầu từ người dân địa phương, chị Hồng có lối sống ôn hòa với hàng xóm.
Không có hiểm khích, mâu thuẫn cá nhân. Vụ án xảy ra vào đêm tối, khu vực dãy vắng.
Với địa bàn rộng, gây khó khăn cho cơ quan công an trong hoạt động điều tra truy tìm hung thủ.
Sau 2 tuần tích cực truy xét từ nguồn tin quần chúng nhân dân cung cấp và qua công tác nghiệp vụ.
Lực lượng công an đã điều tra làm rõ hành vi phạm tội, bắt giữ đối tượng Ra Lan Giang.
Thế đây là một cái vụ việc rất là nghiêm trọng, làm cho người dân trên địa bàn của chúng tôi rất là hoang mang, tâm lý lo sợ mỗi khi đi làm vườn thì cái cơ quan chức năng đã vào cuộc tìm ra hung thủ để rồi là đem lại cái bình yên cho người dân. Hiện vụ việc đang được lực lượng công an Gia Lai tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý đối tượng nghiêm minh.
Theo quy định của pháp luật.
Tiếp tục với các thông tin.
Đáng chú ý khác, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Cao Bằng vừa phối hợp.
Với các lực lượng chức năng, triệt phá thành công chuyên án ma túy liên tỉnh, bắt giữ ba đối tượng.
Thu giữ gần 2 kg heroin.
Vào tối ngày 27 tháng 3, tại khu vực quảng trường thuộc tổ 2 phường Đề Thám, thành phố Cao Bằng.
Tổ công tác của phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh phối hợp với các lực lượng.
Bắt quả tang đối tượng La Đức Thuận, chú tại huyện Trùng Khánh, thu giữ 5 bánh heroin có khối lượng gần 2 kg.
Thuận khai nhận số ma túy trên là do đối tượng Đàm Quang Hiến, chú thành phố Cao Bằng đưa cho Thuận để mang đi bán kiếm lời.
Thuận là đối tượng đã có 3 tiền án tiền sự về ma túy. Khám xét khẩn cấp chỗ ở hay được gọi là phòng trọ của Đàm Quang Hiến.
Tại tổ 6 phường Ngọc Xuân, thành phố Cao Bằng, thu giữ hơn 191 g heroin, hai cân điện tử cầm tay, ba điện thoại di động.
Và một số đồ vật tài liệu có liên quan khác.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cao Bằng ra lệnh giữ người và lệnh bắt người bị giữ trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Đàm Quang Hiến và Hà Khánh Trâm, chú tại huyện Hòa An, sống cùng với phòng trọ về hành vi mua bán.
Và tàng trữ trái phép chất ma túy, đồng thời tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Vào lúc 11 h 45 phút ngày 29 tháng 3, Công an huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long phối hợp với đội cảnh sát hình sự Công an thành phố Vĩnh Long.
Và công an phường 4 đã phát hiện bắt giữ một băng trộm điện thoại chuyên nghiệp.
Sáu đối tượng bị bắt giữ gồm Đặng Thị Hương, Lê Thị Hưng cùng chú tại tỉnh Khánh Hòa, Phạm Thị Phương Thảo.
Nguyễn Thành Dũng, Huỳnh Tấn Phước và Nguyễn Thành Tính cùng chú tại tỉnh Quảng Ngãi. Trước đó vào ngày 23 tháng 3.
Chị Nguyễn Thị Thảo Nguyên, chú tại xã Phú Quế, huyện Long Hồ, đến công an xã trình báo về việc bị mất trộm điện thoại.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Lực lượng công an xác minh được nhóm đối tượng liên quan đang ở một nhà nghỉ trên đường Phó Cơ Điều, phường 4, thành phố Vĩnh Long.
Qua kiểm tra, lực lượng công an phát hiện thu giữ 43 điện thoại di động, hai cây kéo, một con dao.
Cùng nhiều dụng cụ mà các đối tượng dùng để thực hiện hành vi phạm tội.
Bước đầu Hương khai nhận đã cùng với Dũng, Phước, Hưng thực hiện vụ trộm trên.
Và sau đó mang về cất giấu cùng với số điện thoại đã lấy trộm trong 7 ngày gần đây tại khu công nghiệp Hòa Phú, huyện Long Hồ.
Sau quá trình theo dõi vào ngày 29 tháng 3, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Đà Nẵng cho biết.
Vừa tiến hành truy quét thành công một sới gà quy mô lớn nằm sâu trong khu dân cư và phát hiện hơn 40 đối tượng đang cá cược.
Các mũi trinh sát đồng loạt ập vào ngôi nhà số 52/7 Bầu Làng thuộc phường Thanh Khê Đông, quận Thanh Khê.
Đã phát hiện Phan Thiết Hùng và vợ là Nguyễn Thị Thu Hà, trú tại địa phương cùng nhau đứng ra tổ chức đánh bạc.
Dưới hình thức đá gà. Lê Quốc Thắng là nhiệm vụ ghi biện tại sới gà cùng với 40 đối tượng có hành vi đánh bạc.
Tại cơ quan công an, các đối tượng thừa nhận tham gia sới gà do hai vợ chồng Hùng và Hà tổ chức từ lâu.
Vào riêng ngày 27 tháng 3, số tiền đánh bạc của các đối tượng tại sới gà là hơn 500 triệu đồng.
Được biết, Hùng còn xây hẳn một nơi chuyên chăm sóc và luyện tập gà đá ngay sau nhà mình để phục vụ cho sới gà.
Công an thành phố đã tạm giữ 16 đối tượng về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc, đồng thời mời làm việc các đối tượng có liên quan để làm rõ vụ việc này.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ tài xế Mercedes gây tai nạn liên hoàn làm một người phụ nữ tử vong.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ đối với Hoàng Công Trung, chú tại phường Trà Cổ, thành phố Móng Cái.
Đồng thời tạm giữ đối tượng để tiếp tục điều tra làm rõ.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin vào chiều ngày 27 tháng 3, Hoàng Công Trung điều khiển xe ô tô mang nhãn hiệu Mercedes biểu.
Kiểm soát 14A 60417 đâm trực diện vào nhà dân gây hư hỏng một phần của ngôi nhà.
Sau đó tiếp tục gây tai nạn với hai xe máy đã khiến một phụ nữ tử vong và một người bị thương.
Sau khi va chạm, xe của Trung đã mất lái đâm vào lan can cầu Hòa Bình rồi rơi xuống bãi đất trống.
Chân cầu. Tại cơ quan điều tra, Trung khai nhận do điều khiển xe với vận tốc nhanh, không làm chủ được tốc độ.
Đi không đúng phần đường nên đã gây ra vụ tai nạn. Tại thời điểm gây ra tai nạn, Trung không có chất cồn.
Và hiện cảnh sát điều tra đang giám định chất ma túy.
Vào ngày hôm nay, Tòa nhân dân tỉnh Đồng Nai đã tuyên phạt bị cáo Trần Phước Thành, 33 tuổi.
Ngụ tại huyện Cần Đước, tỉnh Long An, 13 năm tù về tội giết người, 2 năm tù về tội tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Tổng hình phạt là 15 năm tù. Điều đáng nói, nạn nhân lại chính là bạn gái từng chung sống cùng Thành.
Vào tháng 6 năm 2019, Thành và nạn nhân có quan hệ tình cảm và sống như vợ chồng tại nhà của bố mẹ nạn nhân tại huyện Trảng Bom.
Đến giữa tháng 8 năm 2020, giữa hai bên xảy ra mâu thuẫn nên Thành dọn ra ngoài sống.
Vào ngày 24 tháng 10 năm 2020, Thành mang theo súng nạp sẵn đạn cùng với 6 viên đạn đến nhà nạn nhân để giải quyết mâu thuẫn.
Trong lúc xô xát, Thành đã bắn một phát vào đầu nạn nhân rồi nắm tóc đập đầu nạn nhân xuống đất, hậu quả nạn nhân bị thương tích 3%.
Nạn nhân bị bắn vào vùng trọng yếu nhưng không chết là do yếu tố khách quan, được đưa đi cấp cứu kịp thời, cho nên Thành bị truy tố về tội giết người.
Một cơ sở sản xuất kem trộn không rõ nguồn gốc xuất xứ vừa bị đội cảnh sát kinh tế môi trường công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng phát hiện bắt quả tang ngay tại khu dân cư.
Cơ sở kinh doanh của Lương Thị Kim Oanh, 24 tuổi.
Trú tại địa chỉ K 390/1 Lê Duẩn, thuộc địa bàn phường Tân Chính, quận Thanh Khê.
Lực lượng chức năng phát hiện có 100 kg kem dưỡng da các loại đựng trong bao ni lông không có nhãn mác, bao bì, hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Hàng hóa không rõ thành phần, chất lượng cùng với nhiều vỏ hộp bao nhãn mác tự in và một số dụng cụ như thau nhựa, muỗng xúc, máy đánh kem phục vụ cho việc sản xuất kem trộn.
Và được biết số kem trên sau khi nhận về sẽ trộn chung và đóng hộp chuyển đến cho khách hàng có nhu cầu.
Cùng thời gian này, đội cảnh sát kinh tế công an quận Thanh Khê cũng đã phát hiện tạm giữ 130 hộp giảm cân dạng viên, 47 hộp cao gừng tan mỡ và 131 hộp thực phẩm chức năng không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ do Lê Thị Chi, 24 tuổi, cùng trú tại địa chỉ nói trên làm chủ để xác minh làm rõ theo quy định.